Chú xã Lạc Quới điều khiển, trên xe có vận chuyển số lượng lớn hàng hóa nhập lậu gồm 16 bao đường cát có trọng lượng 800 kg, 25 thùng nhang muỗi hiệu Ranger, 9 thùng bia Crown, 20 thùng bia Special.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Hiện công an huyện Tri Tôn đã lập biên bản tạm giữ số hàng hóa này để tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, Bắc Ninh có 3 tuyến sông lớn chạy qua gồm sông Cầu, sông Đuống và sông Thái Bình.
Lại là địa bàn giáp danh với các tỉnh Hải Dương, Bắc Giang.
Nên tình hình khai thác cát trái phép thời gian qua diễn biến rất phức tạp.
Trước thực tế đó, Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường giải pháp, kiên quyết đấu tranh với nạn cát tặc.
Qua đó nhằm giữ an toàn cho các tuyến đê, đảm bảo cho sự nghiêm minh của pháp luật.
Đây là hai tàu khai thác cát trái phép vừa bị đội cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an huyện Quế Võ và các đơn vị liên quan phối hợp bắt giữ.
Cụ thể, vào lúc 2 giờ 15 phút sáng ngày 3 tháng 10 năm 2015.
Tổ công tác phát hiện tàu BG 001 và BG 008 đăng ký tại tỉnh Bắc Giang đang hút cát trái phép trên sông Cầu, đoạn thuộc địa phận xã Việt Thống, huyện Quế Võ.
Qua kiểm tra, mỗi tàu có khoảng 30 mét khối cát.
Khi bị xử lý, chủ tàu một mặt thừa nhận nhưng cũng đưa ra lý do để biện hộ cho hành vi sai trái của mình. Biết là khai thác cát không có giấy phép thì.
Chuyển cát về để xây nhà chứ cũng không phải đi bán giữa sông, không thấy có gì là nguy hiểm gì. Trên bản thân rất bình thường, ở trên giữa sông có gần nhà đâu mà người ta ném hay quăng ngay, người ta đuổi gì đâu. Trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh có 3 tuyến sông lớn chạy qua, gồm sông Cầu, sông Đuống và sông Thái Bình, với tổng chiều dài hơn 120 km.
Do lợi nhuận lớn từ nguồn tài nguyên khoáng sản này nên hoạt động khai thác trái phép diễn biến rất phức tạp.
Đặc biệt là tính chất và thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi hơn.
Các đối tượng thường lợi dụng, đây là địa bàn giáp ranh, các đối tượng lợi dụng đêm hôm để khai thác cát trái phép để trốn tránh sự kiểm tra và kiểm soát của lực lượng chức năng.
Ngoài ra, các đối tượng còn cho các cái người thường xuyên để trông coi lực lượng chức năng.
Khi lực lượng chức năng chúng tôi đi làm nhiệm vụ trên các cái phương tiện trong quá trình khai thác cát trái phép.
Thì các đối tượng là cho tắt đèn và cho tiếng nổ giảm.
Thanh đi, hòng trốn tránh sự kiểm tra kiểm soát của lực lượng chức năng. Trước sự nhức nhối của nạn cát tặc thời gian qua.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo các ngành, đơn vị địa phương phối hợp triển khai những giải pháp quyết liệt, đồng bộ.
Nhờ đó, trong 9 tháng đầu năm nay, các lực lượng chức năng của tỉnh đã phối hợp bắt giữ, xử lý trên 80 tàu hút cát trái phép.
Qua đó góp phần đảm bảo an toàn cho các tuyến đê trên địa bàn.
Bản tin tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Tỉnh Hà Giang vừa lập đoàn kiểm tra các trình tự thủ tục liên quan đến việc xây dựng công trình trên đèo Mã Pì Lèng.
Trước đó, báo chí phản ánh về một tòa nhà bê tông bên hông đèo Mã Pì Lèng thuộc địa bàn huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Ngôi nhà 7 tầng có tên Mapilleng Panorama với chức năng tổng hợp nhà nghỉ, nhà hàng, cà phê.
Đáng chú ý, công trình này khởi công từ đầu năm 2018 đến năm 2019 đã chính thức hoạt động.
Nhưng chưa được cấp phép xây dựng.
Ông Nguyễn Quang Hưng, Phó Giám đốc Sở Xây dựng Hà Giang cho biết.
Các đơn vị tham gia đoàn kiểm tra gồm Sở Kế hoạch và Đầu tư, Tài nguyên và Môi trường, Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đầu tuần tới, đoàn sẽ họp và kiểm tra đánh giá mức độ ảnh hưởng của công trình đến cảnh quan thiên nhiên và môi trường.
Trong khi đó, theo ông Trương Văn Quảng, Phó Tổng thư ký Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị Việt Nam.
Đèo Mã Pì Lèng không chỉ là danh thắng quốc gia mà còn nằm trong công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn, được UNESCO công nhận năm 2016.
Vì vậy, việc xây dựng bất kỳ công trình nào trên đèo phải tuân thủ quy định của UNESCO và luật di sản văn hóa của Việt Nam.
Đồng thời, những công trình xây dựng trên đèo Mã Pì Lèng phải theo quy hoạch về du lịch và xây dựng cao nguyên đá Đồng Văn đã được Thủ tướng phê duyệt.
Thưa quý vị và các bạn, Vũ Quang là một huyện miền núi của tỉnh Hà Tĩnh, được thành lập từ năm 2000 trên cơ sở sáp nhập một số xã nghèo của các huyện Hương Khê, Đức Thọ, Hương Sơn của tỉnh Hà Tĩnh và Nghệ An.
Đây từng là địa phương thuộc diện đặc biệt khó khăn, nằm trong số những huyện nghèo nhất cả nước.
Trong những năm qua, nhờ triệt để trong công tác thực hiện chương trình giảm nghèo bền vững nên tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo ở đây giảm mạnh.
Và một trong những hướng để nâng cao đời sống kinh tế của người dân chính là xuất khẩu lao động với những ngành nghề phù hợp, ghi nhận của phóng viên chúng tôi tại một xã ở đây.
Sinh ra và lớn lên ở vùng miền núi này, ông Nguyễn Viết Thành rất thấu hiểu những khó khăn không dễ gì vượt qua được mà những người nông dân như ông và bà con ở đây phải đối mặt trong sản xuất nông nghiệp và chăn nuôi.
Làm kinh tế ở địa phương ở khu vực Đức Hương này thì rất khó khăn. Trời thì mưa chưa mưa nó đã ướt, mà nắng chưa.
Là trên nắng đã khô, có điều kiện là coi như là mùa hè thì nắng nóng nực, còn mùa đông thì coi mưa lũ, gió bão, này trồng là cây là chỉ có hai mùa, mùa khô thì thu hoạch không được bao nhiêu.
Nhất là trong thời điểm này thì giá cả không ổn định, chật trội, cho nên hàng sản lượng của nhân dân làm ra là không bán được. Còn mùa kia thì lũ lụt, chăn nuôi thì phức tạp.
Phải là trâu bò, gà chuồng, trâu bò, gà ngan ngỗng là phải chuyển đi là coi như gửi ở trên.
Cũng vì vậy mà ông Thành cố gắng cho con học nghề, tìm cách phát triển kinh tế gia đình. Và rồi những đứa con trai, gái, dâu rể của ông bà lần lượt đi xuất khẩu lao động, xa bố mẹ, xa quê hương, với một mong muốn duy nhất là giúp gia đình thoát nghèo. Chỉ là đi xuất khẩu lao động thì thủ tục nó dễ mà đi theo đường của nhà nước. Khi con cháu ở nhà thì kinh tế nó cũng bình thường và cảm thấy là hơi chật vật. Nhưng khi con
Cái nó đi xuất khẩu lao động nước ngoài thì coi như kinh tế của gia đình vượt trội hẳn. Cũng giống như ông Thành, gia đình ông Nguyễn Đình Trung không có nghề gì ngoài sản xuất nông nghiệp, nhưng cứ mỗi khi thời tiết không thuận lợi thì mùa vụ cũng mất trắng.
Nên 10 năm trước, ông quyết định đi xuất khẩu lao động với hy vọng có chút vốn liếng để xây dựng kinh tế cho các con có điều kiện học tập sau này.
Đi xuất khẩu lao động thì cái cuộc sống của mình về sau thì nó đỡ hơn, con cái nó được ăn học đàng hoàng hơn. Rồi.
Kinh tế của gia đình nhà mình nó phát triển hơn được nhiều. Mình đi làm để kiếm đồng tiền về nuôi vợ nuôi con.
Mình làm về để làm như vậy, làm xây dựng lại quê hương mình cho nó đẹp đẽ.
Còn nói là về quê hương mình đàn là cũng hay hơn. Đấy, cuộc sống nó vui, vui vẻ hơn với lại sống.
Hiện nay ở xã Đức Hương có trên 100 người đi xuất khẩu lao động.
Bên cạnh việc hướng dẫn bà con sản xuất nông nghiệp hiệu quả.
Đẩy mạnh mô hình kinh tế hộ gia đình, phát triển các sản phẩm đặc trưng, thì chính quyền địa phương ở đây cũng xác định.
Với điều kiện thực tế như xã Đức Hương thì xuất khẩu lao động cũng là một trong những hướng thoát nghèo cho bà con.
Thì các cái hộ mà có con em đi xuất khẩu lao động hiện nay là kinh tế khá giả.
Đặc biệt là coi như là hỗ trợ cho cả gia đình xây những ngôi nhà khang trang, đem lại một nguồn thu nhập lớn cho hộ gia đình.
Và như vậy là nâng cao cái thu nhập cho địa phương.
Thực tế ở xã Đức Hương nói riêng và huyện Vũ Quang.
Nói chung, thời gian qua cho thấy nhờ xuất khẩu lao động mà nhiều gia đình trên địa bàn huyện đã có điều kiện đầu tư mua sắm trang thiết bị.
Đẩy mạnh sản xuất, nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống.
Không những thế, người lao động được tiếp cận kiến thức khoa học kỹ thuật tiên tiến ở nước ngoài, tính kỷ luật trong lao động và nâng cao tay nghề.
Khi trở về địa phương, họ sẽ là nguồn nhân lực có trình độ, có tay nghề cao hơn hẳn và sẽ trở thành những nhân tố tích cực trong việc đẩy mạnh sản xuất, phát triển kinh tế.
Đúng là thực tế cho thấy những năm trở lại đây, xuất khẩu lao động đã làm đổi thay nhiều mảnh đời, nhiều làng quê, giải quyết nhiều việc làm cho người lao động.
Không chỉ ở huyện Vũ Quang của tỉnh Hà Tĩnh mà còn ở nhiều địa phương trên cả nước.
Tuy nhiên, ở lĩnh vực này cũng nảy sinh rất là nhiều bất cập, đặc biệt là tình trạng lừa đảo của các công ty xuất khẩu lao động khiến cho nhiều người dân không những không thoát nghèo mà còn vướng vào nợ nần khánh kiệt hơn.
Chính vì thế, chính quyền địa phương và lực lượng chức năng luôn cảnh báo người dân cẩn thận khi xuất khẩu lao động.
Xã Đức Hương, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Một buổi họp để chuẩn bị các nội dung cho việc phổ biến, hướng dẫn, giải đáp với người dân có nhu cầu xuất khẩu lao động.
Đó là những tư vấn về các nội dung liên quan đến thị trường xuất khẩu lao động, các kênh giới thiệu việc làm và chia sẻ những nội dung cần thiết để người dân tham khảo.
Trong việc định hướng nghề nghiệp cũng như lựa chọn cho mình một công việc hợp lý, đồng thời giải thích cho người dân có hiểu biết đúng về luật pháp và quy định của đất nước nơi người lao động sẽ làm việc.

Bên cạnh đó, lực lượng công an địa phương cũng chủ động cung cấp cho người dân những thông tin để phòng ngừa các đối tượng lừa đảo xuất khẩu lao động.
Đặc biệt, người dân không nên tin vào những lời môi giới xuất khẩu lao động của các đối tượng không rõ lai lịch, nên tìm đến những đơn vị doanh nghiệp có giấy phép tuyển lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Cần phải tìm hiểu thông tin nơi đến để tránh bị các đối tượng môi giới lừa đảo vẽ ra viễn cảnh.
Khi xảy ra vụ việc, cần báo cho lực lượng chức năng để giải quyết. Qua các kênh thông tin khác nhau thì chúng tôi biết thì thực trạng là tình trạng lừa đảo xuất khẩu lao động.

khi xảy ra vụ việc cần báo cho các đối tượng không rõ lai lịch nên tìm đến những đơn vị doanh nghiệp có giấy phép tuyển lao động